Trong đợt bão lũ vừa qua, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam có 18 người thiệt mạng, 33 người bị thương.
Đến nay vẫn còn 14 người mất tích, 95 căn nhà bị sập hoàn toàn, nhiều công trình giao thông bị hư hỏng nghiêm trọng.
Ước tính thiệt hại là hơn 1.200 tỷ đồng.
Để nhanh chóng ổn định đời sống của người dân bị mất nhà cửa, chính quyền huyện Nam Trà My đang khẩn trương tìm mặt bằng.
Sớm bố trí tái định cư cho người dân trước dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Trong đợt bão lũ vừa qua, gia đình bà Hồ Thị Thủy cùng với 11 hộ dân khác ở làng Tắc Pát, thôn 2, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My bị nước lũ cuốn trôi hoàn toàn.
Với sự hỗ trợ của chính quyền, lực lượng công an, quân đội, gia đình bà Thủy đã được dựng căn nhà tạm trú mưa trong khi chờ được bố trí đất để xây dựng lại nhà ở.
Nhà hôm nay là nhờ mấy chú bộ đội với lại lực lượng với lại nhờ mấy.
Người công an với lại ủy ban họ giúp đỡ, với lại họ cho một nhà là họ cho cái một tấm bạt đồ nữa, mình con nhà trôi hết tôn đồ xong họ mới cho một cái lá nữa.
Chờ rất là vui, không biết rầm ràng nữa.
Trong đợt mưa bão cuối tháng 10 vừa qua, huyện Nam Trà My có 95 căn nhà bị sập hoàn toàn.
Nặng nhất là xã Trà Leng với 51 căn nhà.
Để kịp thời an ủi, động viên người dân bị mất nhà cửa.
Nhất là những người không may vừa mất đi.
Người thân, vừa mất nhà cửa.
Chính quyền huyện Nam Trà My đã khẩn trương tìm mặt bằng để bố trí tái định cư.
Chúng tôi đã chọn được địa điểm nhưng mà còn bước tiếp theo thì phải quy hoạch.
Rồi phải mời chuyên gia đi khảo sát.
Và chúng tôi cũng cố gắng trong cái thời gian trước Tết Nguyên Đán sẽ hoàn thành cái việc làm nhà mới.
Những hộ mà bị sập hoàn toàn nhà để làm sao.
Đó bà con an tâm ăn Tết nó đầm ấm, nó vui vẻ.
Phải khảo sát ngay cái địa điểm để mà bố trí kinh phí từ ngân sách nhà nước.
Từ các nguồn xã hội hóa để kịp thời đầu tư cái cơ sở hạ tầng và xây dựng nhà ở cho dân.
Những địa điểm này phải đảm bảo an toàn cho lâu dài.
Và phải có sự kết hợp giữa cái kinh nghiệm của người dân ở địa phương.
Với ý kiến của các nhà khoa học để chúng ta có thể định vị và xây dựng ổn định.
để sớm xây dựng nhà ở châu dân
Dựng lại nhà ở cho người dân huyện Nam Trà My bị thiệt hại do bão lũ gây ngã đổ, vùi lấp cuốn trôi hoàn toàn.
Ngoài ngân sách nhà nước hỗ trợ 40 triệu đồng, tỉnh Quảng Nam sẽ tập trung sắp xếp bố trí lại dân cư gắn với điều kiện về sản xuất sinh hoạt.
Quảng Nam sẽ bố trí thêm các nguồn khác để bổ sung tối đa 110 triệu đồng một hộ.
Nhằm ổn định cuộc sống lâu dài và an toàn cho người dân ở khu vực miền núi.